Nhân dịp lễ kỷ niệm 70 năm ngày Quốc khánh nhà nước Israel và kỷ niệm 25 năm thiết lập mối quan hệ ngoại giao Israel Việt Nam.
Tối qua ngày 28 tháng 4 tại Trung tâm Nghệ thuật Star Galaxy Láng Hạ đã diễn ra một chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Hai quốc gia Việt Nam và Israel đã chính thức thiết lập mối quan hệ hợp tác vào ngày 12 tháng 7 năm 1993.
Từ đó đến nay, mối quan hệ giữa hai nước ngày càng chặt chẽ, ổn định, hợp tác cùng phát triển trên nhiều lĩnh vực.
Như thương mại, giáo dục, văn hóa, nông nghiệp, hợp tác kỹ thuật.
Chương trình âm nhạc kỷ niệm được tổ chức rất ấm cúng với sự xuất hiện của danh ca nổi tiếng người Israel.
Ca sĩ Achinoa Nini cùng nghệ sĩ guitar Gildo.
Đây là một trong những hoạt động văn hóa đầy ý nghĩa do Đại sứ quán Israel tổ chức.
Chào mừng kỷ niệm 25 năm mối quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia.